Sau kết quả xét tuyển đợt 1 thì đã có 161 trường đủ chỉ tiêu.
Và chỉ còn 83 trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50% sẽ tổ chức xét tuyển bổ sung.
Theo đánh giá của Bộ, kết quả tuyển sinh và điểm trúng tuyển phản ánh chất lượng đầu vào.
Có sự phân loại giữa các thí sinh, giữa các nhóm trường khá rõ ràng.
Sau khi có kết quả xét tuyển đợt 1, hiện còn có 83 trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50%.
Chủ yếu là các trường ngoài công lập, các trường tỉnh, các trường ở vùng sâu, vùng xa.
Các trường cao đẳng có đào tạo ngành giáo dục mầm non.
Các trường này sẽ tổ chức xét tuyển bổ sung từ ngày 15 tháng 10 cho đến hết năm 2020.
Sau đó báo cáo về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 28 tháng 2 năm 2020.